Vải thiều là cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế cho người dân.
Vì thế, những năm qua, bà con nông dân trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã mở rộng diện tích loại cây trồng này.
Tuy nhiên do trồng cùng một giống nên thời vụ thu hoạch cũng cùng một thời điểm.
Khiến cho số lượng nông sản lớn khi thu hoạch và khó khăn tiêu thụ.
Để giảm áp lực cho thu hoạch vải thiều, thời gian qua Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bắc Giang.
Đã chỉ đạo người dân thực hiện giải pháp ghép cải tạo giống vải thiều nhằm giãn thời gian thu hoạch.
Gốc vải thiều có tuổi đời gần 15 năm đã được gia đình anh Lý Văn Hạnh.
Ở thôn Vành Dây, xã Giáp Sơn, huyện Lục Ngạn thực hiện ghép cải tạo.
Với giải pháp mắt ghép là vải Thanh Hà trên gốc vải thiều chính vụ.
Qua hàng chục năm áp dụng phương pháp này đã góp phần mang lại hiệu quả rõ rệt.
Có ưu điểm là mình bán nó sớm hơn, đường thông thoáng.
Cái giá cả thì so với từ lúc mình ghép đến giờ thì so với thời điểm hiện tại thì nó vẫn cao hơn.
Cái hàng đẹp nhất của cái loại vải thiều chính vụ.
Bằng cách ghép này, thời gian thu hoạch vải Thanh Hà với vải thiều chính vụ có thể cách nhau 15 ngày.
Do đó, vừa giảm áp lực về nhân công lao động, lại hạn chế tắc đường và thuận lợi trong tiêu thụ.
Đến nay đã có 30% diện tích vải thiều.
Được chuyển đổi bằng phương pháp ghép cải tạo này.
Triển khai cái này thì bà con nông dân cũng nên hạn chế việc mà triển khai ghép một cách ồ ạt quá.
Lại gây cái hiện tượng giữa cung và cầu nó bị mất cân đối.
Chính vì vậy mà tại một địa phương nào đó hay tại một gia đình nhà mình thì chúng ta cũng phải tính lại cái cơ cấu mùa vụ.
Từ vải thiều vải sớm cho đến vải thiều chín sớm và vải thiều chín muộn.
Làm sao cho nó hài hòa trong một gia đình hay trong một khu vực để làm.
Hạn chế được cái áp lực về mùa vụ.
Theo cơ quan chuyên môn, có hai phương pháp ghép cải tạo là ghép toàn bộ vải thanh hà trên gốc vải thiều.
Và ghép theo tầng, tùy vào điều kiện thực tế của các vườn vải áp dụng.
Song cả hai phương pháp đều mang lại hiệu quả cao, bảo đảm thời gian giải vụ trong thu hoạch.
Tạo thuận lợi cho tiêu thụ và nâng cao giá trị cho mỗi vụ vải.